Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 đang được tích cực triển khai tại nhiều địa phương.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó yêu cầu các địa phương cần đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine.
Tạo thuận lợi và bảo đảm an toàn cho người được tiêm.
Cụ thể, các địa phương tổ chức tiêm chủng cho tất cả các trường hợp từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Ưu tiên cho các địa bàn khu vực đang có dịch và tiêm ngay cho lực lượng y tế tuyến đầu.
Người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền, các nhân viên đại sứ quán.
Lãnh sự quán các nước tại Việt Nam và lực lượng tuyến đầu về phát triển kinh tế.
Như các nhà đầu tư, doanh nghiệp, khu công nghiệp, nhóm cung cấp dịch vụ thiết yếu.
Nhóm bảo đảm lưu thông cung cấp hàng hóa thiết yếu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố quyết định đối tượng được tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn, tuyệt đối là không để xảy ra lãng phí trong tiêm chủng vaccine.